Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19 và nguy cơ lây nhiễm trong bệnh viện.
Với quyết tâm không bệnh viện nào trở thành ổ dịch.
Ngành y tế tp Hồ Chí Minh đang tăng cường siết chặt các biện pháp ngăn ngừa lây nhiễm bệnh COVID-19 từ đầu vào.
Tại bệnh viện quận 2, ngay cổng bệnh viện có máy đo thân nhiệt từ xa.
Người đến bệnh viện đều khai báo y tế, đeo khẩu trang, rửa tay diệt khuẩn, đo thân nhiệt.
Bệnh nhân đi đến từ khu vực đã ghi nhận có các ca bệnh hoặc các triệu chứng nghi ngờ.
Sẽ đi lối riêng vào phòng riêng khám sàng lọc, cách ly.
Bệnh viện Di động thực hiện khám cách ly, lắp đặt máy đo thân nhiệt từ xa.
Máy rửa tay tự động cảm ứng để hạn chế tiếp xúc, phân luồng lối đi và thực hiện giãn cách an toàn.
Khoa nhiễm được nằm tách biệt ở một tòa riêng, khu vực riêng biệt, cách xa tòa nhà chính.
Với các khoa phòng khác của bệnh viện.
Bệnh viện Ung Bướu đã sắp xếp khu cách ly riêng cho bệnh nhân đến khám.
Phải nằm viện mà có yếu tố nguy cơ bệnh COVID-19.
Nhiều bệnh viện cũng đã không cho thăm bệnh và chỉ duy trì một người nuôi bệnh đối với một bệnh nhân.
Sở Y tế cho biết hiện tất cả các bệnh viện, tất cả các bác sĩ khám sàng lọc đều mặc đồ bảo hộ phòng dịch COVID-19.